Thông tin cập nhật liên quan đến vụ xe tải chở dưa lật vào vách núi xảy ra trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Vào chiều ngày hôm nay, Đại tá Phạm Hồng Sương, trưởng công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cho biết.
Đã có 4 người chết, 5 người bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, trên đường DT 643 thuộc xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Chiếc xe tải chở theo nhiều người trên đường đi tiêu thụ dưa hấu bị lật vào vách núi.
Theo ghi nhận, chiếc xe tải biển kiểm soát 73H 00942 bị lật ngửa va vào mái ta luy dương.
Vị trí của vụ tai nạn là đoạn đường dốc, một bên là vực, một bên là núi cao.
Hậu quả của vụ tai nạn bước đầu ghi nhận có ít nhất là 4 người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu.
Đến trưa ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên vẫn đang sử dụng xe cầu.
Máy cưa để đưa các nạn nhân mắc kẹt trong cabin xe tải ra ngoài.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này trong các bản tin tiếp theo.